Tại Hà Nội, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp với Báo Phụ nữ Việt Nam tổ chức Ngày hội Mountainite 2000.
Ngày hội được tổ chức với mục đích chia sẻ với những em nhỏ bị ảnh hưởng bởi tai nạn giao thông và những em bé mồ côi.
Lấy ý tưởng của hội chợ của Nhật Bản, nơi mọi người trao đổi mua đồ đã qua sử dụng nhằm nâng cao ý thức tiết kiệm và bảo vệ môi trường.
Ngày hội Montaigne đã tạo ra một sân chơi cho mọi người sinh hoạt cộng đồng.
Quy tụ những tấm lòng hảo tâm, chia sẻ với những mảnh đời kém may mắn.
Các món đồ cũ được ủng hộ từ những tấm lòng hảo tâm, được bày bán để gây quỹ từ thiện cho các em nhỏ không may bị ảnh hưởng bởi tai nạn giao thông.
Đồng thời kêu gọi ý thức của cộng đồng trong việc bảo đảm an toàn giao thông khi tham gia giao thông cho chính mình và cho người khác.